Các đại biểu cũng đã nghe đại diện Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo nhanh về tình hình dịch bệnh trên thế giới và tại Việt Nam.
Đồng thời thảo luận xung quanh tình hình dịch bệnh, các đề xuất đảm bảo mục tiêu phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Báo cáo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, Bộ Công an đã và đang chủ động, nghiêm túc phối hợp với các cơ quan liên quan.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là công tác quản lý xuất nhập cảnh, xử lý nghiêm túc các hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, trong bối cảnh hiện nay khi Việt Nam tiếp tục mở lại một số tuyến bay quốc tế.
Sẽ có những khó khăn trong việc quản lý người nước ngoài nhập cảnh, lưu trú, ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, Bộ Công an sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng, lực lượng công an nhân dân cả nước sẽ nỗ lực trong mọi mặt công tác, phát huy hiệu quả cao nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Phát biểu bế mạc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cho biết.
Sau 6,5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã kết thúc phiên họp thứ 48 và hoàn thành khối lượng lớn công việc.
Trong đó đã cho ý kiến 5 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và nhiều nội dung quan trọng trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 sắp tới.
Sau phiên họp này, tôi xin trân trọng đề nghị Chính phủ, Thường trực Hội đồng Dân tộc của Quốc hội, các ủy ban của Quốc hội.
Đồng chí Tổng thư ký Quốc hội và các cơ quan hữu quan sẽ khẩn trương tiếp thu.
Hoàn thiện các bước tiếp theo, nhất là các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 sắp tới.
Và cố gắng sớm nhất, trong thời gian sớm nhất gửi tài liệu đến các vị đại biểu Quốc hội.
Đồng thời hoàn chỉnh các dự thảo nghị quyết để ban hành nghị quyết mà chúng ta đã quyết nghị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đánh giá trong việc chuẩn bị cho phiên họp lần này.
Còn có nhiều nội dung chậm được gửi hồ sơ, tài liệu, có mặt khó khăn cho các cơ quan thẩm tra.
Có nội dung phải điều.
Chỉnh ngay tại phiên họp để phù hợp so với thời gian triệu tập.
Do đó, các cơ quan hữu quan cần nghiêm túc rút kinh nghiệm, đẩy nhanh tiến độ, phối hợp chặt chẽ.
Để chuẩn bị tốt hơn các nội dung của phiên họp thứ 49 tới đây, bảo đảm thật tốt cho kỳ họp thứ 10 của Quốc hội.
Chiều nay 18 tháng 9, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp tại Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác.
Về tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng Công an tp Hồ Chí Minh.
Theo đó, mặc dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố luôn được giữ vững ổn định.
Về kết quả tổ chức đại hội Đảng, 100% Đảng bộ, chi bộ cơ sở thuộc Đảng bộ Công an thành phố.
Và Đảng bộ công an cấp quận huyện đã tổ chức thành công đại hội nhiệm kỳ.
Đảng ủy Công an thành phố luôn bám sát chỉ đạo của Bộ Công an, Đảng ủy Công an Trung ương và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao những kết quả và nỗ lực.
Của toàn thể lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự cho Đại hội Đảng các cấp.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện tốt đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là thời điểm trước, trong và sau Đại hội Đảng lần thứ 11 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ động dự báo tình hình, không để bị động trong mọi tình huống.
Các lực lượng triển khai phương án sẵn sàng chiến đấu trên cơ sở phân công cụ thể chức năng nhiệm vụ.
Tập trung đấu tranh với các thế lực chống phá trên không gian mạng.
Rà soát cơ sở vật chất, vũ khí, trang thiết bị cho cán bộ chiến sĩ.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
công đoàn công an nhân dân bộ công an tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Và trao giải ảnh cuộc thi ảnh nét đẹp đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân vào sáng ngày hôm nay.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Trần Văn Thuật, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
5 năm qua, hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động do Bộ Công an, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động.
Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân đã lãnh đạo, chỉ đạo, hướng dẫn các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân.
Tổ chức triển khai có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động.
Tạo động lực thúc đẩy cán bộ, đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân thi đua hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thành tích đó được khẳng định qua các phần thưởng cao quý như một huân chương lao động hạng nhất.
Hai huân chương lao động hạng ba cùng nhiều bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương và đánh giá cao những thành tích mà Công đoàn Công an Nhân dân đã đạt được.
Đồng thời nhấn mạnh một số yêu cầu Công đoàn Công an Nhân dân cần thực hiện trong thời gian tới.